thủ tướng chính phủ đã ra quyết định số bốn mươi bảy hai nghìn mười tám
Thí điểm triển khai thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Tại các huyện, quận, thị xã, thành phố thuộc tỉnh.
Và xã phường thị trấn thuộc huyện, quận, thị xã, thành phố.
Của 9 tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Tỉnh thành phố trực thuộc trung ương này bao gồm Hà Nội.
Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Đồng Nai, Gia Lai.
Riêng tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã sẽ triển khai thí điểm.
Tại 7 tỉnh thành phố còn lại sẽ có tối đa 25% số đơn vị hành chính cấp huyện.
Và 25% đơn vị hành chính cấp xã tham gia thí điểm.
Thời gian thực hiện thí điểm là một năm, bắt đầu từ ngày mười tháng 6 năm 2019.
Cũng theo quyết định, người được giao nhiệm vụ thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Tại các địa phương nêu trên phải am hiểu pháp luật về thanh tra và an toàn thực phẩm.
Có ít nhất một năm kinh nghiệm trong lĩnh vực liên quan đến an toàn thực phẩm.
Và có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.